Hội chợ du lịch và lữ hành quốc tế Montreal lần thứ 30 diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 10 tại Canada.
Có hơn 400 đơn vị đến từ khoảng 100 quốc gia tham dự hội chợ.
Và tại hội chợ lần này thì Việt Nam được đánh giá là điểm đến rất tiềm năng.
Đây là năm thứ hai Đại sứ quán Việt Nam tại Canada tham gia hội chợ du lịch và lữ hành quốc tế Montreal.
Giới thiệu với bạn bè và du khách hơn 20 di sản văn hóa vật thể và phi vật thể của Việt Nam.
Đã được UNESCO công nhận.
Giới thiệu vẻ đẹp của đất nước bên bờ sóng với hàng nghìn km đường biển trải dài.
Với ẩm thực truyền thống phong phú và đặc sắc.
Công ty của chúng tôi tổ chức các tour từ Canada tới Việt Nam.
Có rất nhiều người Canada muốn đi du lịch Việt Nam.
Theo tôi thì Việt Nam là một quốc gia tuyệt vời ở khu vực Đông Nam Á.
Gian hàng Việt Nam tại hội chợ du lịch và lữ hành quốc tế Montreal.
Đã góp phần nâng cao hiểu biết của khách tham quan Canada về văn hóa Việt Nam.
Mở ra nhiều cơ hội để tăng cường giao lưu nhân dân và phát triển du lịch giữa hai nước.